Kính thưa quý vị, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, Bộ đội biên phòng An Giang.
Vừa cho biết là phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển 2,2 kg kim loại nghi là vàng qua biên giới.
Đối tượng bị bắt khai tên Nguyễn Văn Nghiệp, sinh năm 1982, trú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Thời điểm trên, Nghiệp đang điều khiển xe máy không biển kiểm soát, phía sau xe có gắn hai giỏ sách để vận chuyển hàng hóa.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện khoảng 2,2 kg kim loại màu vàng nghi là vàng, giá trị ước tính khoảng 2,7 tỷ đồng.
Nghiệp khai được Phạm Hải Đường, sinh năm 1978, trú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, thuê vận chuyển số hàng trên.
Lên Campuchia giao cho một người phụ nữ không rõ họ tên, số điện thoại.
Còn đối tượng Đường khai vận chuyển thuê cho một người nữa tại thị xã Tân Châu.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương đã lập biên bản tạm giữ người, phương tiện, tăng vật.
Đồng thời tổ chức cho hai đối tượng khai báo y tế, thực hiện test nhanh và đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Nguyễn Hoàng Sơn, 31 tuổi, 1 năm tù.
Nguyễn Hoàng Nhật, 28 tuổi, là em ruột Sơn, cùng ngụ phường 1 thị xã Giá Rai, 9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8.
Nhật điều khiển xe máy đi qua chốt kiểm soát dịch tại phường 1 thị xã Giá Rai để đi lấy tiền.
Tuy nhiên Nhật không có giấy đi đường và ra đường khi không cần thiết.
Trong lúc địa phương đang giãn cách theo chỉ thị 16 nên không được qua chốt.
Nhật đã dùng lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó bị cáo chạy xe về nhà và kể lại sự việc cho anh ruột là Nguyễn Hoàng Sơn nghe.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, Nhật tiếp tục chạy xe qua chốt chửi bới thách thức lực lượng chức năng.
Lúc này Sơn mang theo dao tự chế đến chốt xông vào đe dọa những người làm nhiệm vụ.
Khi công an thị xã đến giải quyết, Sơn và Nhật dùng cây sắt và dao để phản kháng.
Bị truy đuổi, cả hai bỏ lại xe máy và hung khí, nhảy xuống sông tẩu thoát và bị bắt giữ sau đó.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi của hai bị cáo ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự xã hội.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh Covid 19 của địa phương.
Do đó tuyên phạt hai bị cáo với mức án trên để giáo dục răn đe.
chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự
Đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển số ma túy trên. Cơ quan công an đã thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả liều đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào tiêu thụ tại Việt Nam.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi, cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Một đường dây mua bán ma túy có vũ khí vừa bị các lực lượng chức năng triệt xóa tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu Bá Cu sinh năm 1996.
Và Cử Bá Chùa sinh năm 1986, cùng chú tệ xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram, 6 500 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng ak, 67 viên đạn K 56, hai súng kíp.
Dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Lực lượng tham gia vây bắt các đối tượng đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị.
Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế vì tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Đối tượng liền đưa hối lộ 100 triệu đồng để xin bỏ qua.
Và ngày hôm nay, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Cao Cường, 37 tuổi.
Trú tại xã Ia Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 7, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại xã Cư Cờ Pô, huyện Crong Búc.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc phát hiện Cường điều khiển xe máy.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra giấy tờ thì Cường đã xuất trình một giấy phép lái xe của người khác.
Thấy có dấu hiệu bất thường nên tổ công tác tiếp tục kiểm tra kỹ hơn.
Lúc này Cường đã rút một khẩu súng rulo từ trong túi áo ra.
Ngay lập tức tổ cảnh sát giao thông đã áp sát khống chế và bắt giữ Cường.
Tước lấy khẩu súng bên trong có 8 viên đạn đã lên nòng.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường, tổ công tác lại tiếp tục thu giữ một khẩu súng tự chế.
Ba viên đạn thể thao, 7 viên đạn K 59.
Lúc này Cường nói với tổ công tác là sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý bàn giao vụ việc cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Cường là đối tượng từng có hai tiền án về tội giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với tổng mức án 16 năm tù giam.
Hà Nội hiện đang thực hiện chỉ thị 15 trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên toàn thành phố.
Qua đó, thành phố yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà nghỉ khách sạn tạm dừng hoạt động để ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, một số nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn bất chấp lệnh cấm và ngang nhiên hoạt động cả ngày lẫn đêm để đón khách.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Khách sạn TQT, số 1A Yết Kiêu, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Cửa mở, nhân viên có mặt tại quầy lễ tân.
Bao tiền một giờ đấy em? À, bọn em là 800.000 một đêm, thế còn cứ 3 tiếng đầu thì là 500.000. Ok. Vâng, sau 3 tiếng tính thêm tiền đâu. Ok em. Em cảm ơn nhé. Sau khi thống nhất giá, khách nhanh chóng nhận được chìa khóa phòng.
Khi khách trả phòng, nhân viên lễ tân cho biết khách sạn bắt đầu quay trở lại hoạt động từ ngày 21 tháng 9.
Và đến nay cũng là khách sạn duy nhất mở trên địa bàn. Chị ơi, 616 khách trả phòng ạ. Anh ơi, nãy em thông báo anh 500 nhưng mà em bị nhầm giá, đây 550 ạ. Ừ. Ừ, thế à? Vâng, 550 cho 3 tiếng đầu. Ừ. Vâng, lâu em không đi làm em bị nhầm giá. Ok ok. Thế à? Ờ. Vâng. Khách sạn cũng mới mở lại. May mới mở lại từ bao giờ em? Mới từ hôm 21 hết chỉ thị là bọn em mở lại. À, ok. Vâng. Thế không dùng gì 550 anh ạ. Anh chuyển khoản được không em? Hay quẹt thẻ được không? Dạ được, quẹt thẻ được, quẹt khoản được. Ừ. Em bị nghỉ lâu quá rồi. Thấy thế à? Vâng, nghỉ toàn hạn. Thế mấy mấy quán nó cũng chưa chưa mở đâu nhé. Chưa mở đâu ạ. Ừ. Khách sạn bọn em còn mở gọi là đầu đầu tiên đấy. Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện vi phạm và xử phạt hành chính khách sạn TQT với số tiền 30 triệu đồng. Đồng thời yêu cầu.
Khách sạn dừng việc hoạt động đến khi có thông báo mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Tại quận.
và đến nay cũng là khách sạn duy nhất mở trên địa bàn
Túc trực tại cửa, nhân viên lễ tân sẵn sàng đón khách.
Trước tình trạng này, Công an quận Thanh Xuân đã chủ động tuần tra kiểm soát trên địa bàn nhằm kịp thời ngăn chặn vi phạm.
Trong cái tình hình dịch bệnh vẫn còn có những cái diễn biến phức tạp.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện hiện nay vẫn chưa được phép hoạt động.
Do đó mà chúng tôi cũng thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra.
Nếu như phát hiện các cơ sở lén lút hoạt động thì chúng tôi cũng kiên quyết xử lý theo pháp luật.
Công tác tuần tra kiểm soát là cần thiết nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, nâng cao công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã dần nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch nhằm sớm ổn định cuộc sống của người dân.
cũng như phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, các cơ sở kinh doanh cần nghiêm chỉnh chấp hành các chỉ thị của thành phố.
Hoạt động theo đúng quy định đã được ban hành.
Thưa quý vị, sáng nay Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Bích Hoàng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan.
Điều đáng lên án, lợi dụng việc nhiều tỉnh thành phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội dẫn đến nhu cầu mua thực phẩm, trong đó có các nông sản tăng cao.
Nhân cơ hội này, Hoàng và đồng bọn đã lừa bán những vườn rau ảo, chiếm đoạt của nạn nhân số tiền hàng trăm triệu đồng.
Theo điều tra, nhóm lừa đảo gồm 5 người do đối tượng Lê Thị Bích Hoàng cầm đầu đã lập nhiều tài khoản ảo.
Sau đó đăng tải các bài viết buôn bán rau củ quả Đà Lạt vào các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm nạn nhân.
Khi có người hỏi mua, các đối tượng nhắn tin yêu cầu những người này chuyển tiền trước, hẹn ngày đến vườn thu hoạch rồi khóa tài khoản.
Bằng thủ đoạn trên, Hoàng và các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Được biết nạn nhân của các đối tượng không chỉ ở thành phố Đà Lạt mà giải rác ở nhiều địa phương trên cả nước.
Hiện những ai là nạn nhân của các nhóm đối tượng lừa đảo này liên hệ với công an thành phố Đà Lạt để được giải quyết.
Đêm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý một quán karaoke vẫn tổ chức cho 15 người hát trong mùa dịch.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 9, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Nguyệt Anh 2 tại số nhà 481 đường Ngô Quyền, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện có 15 khách bao gồm 5 nữ và 10 nam đang sử dụng dịch vụ ăn uống và hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở là Nguyễn Như.
Trình, sinh năm 1981 và yêu cầu toàn bộ 15 người trên về trụ sở cơ quan công an để tiến hành test nhanh COVID-19 và lập biên bản cảnh cáo nhắc nhở.
Bước đầu 15 cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán để hát nhân dịp một người trong nhóm sinh nhật.
Tin an ninh trật tự. Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của 6 bị cáo.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ liên.
Quan trong vụ án xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ, gọi tắt là dự án ethanol Phú Thọ.
Sáu bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, sinh năm 1962, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu sinh năm 1960, cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy sinh năm 1961, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB.
khương anh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Cựu Phó trưởng phòng Thương mại PVB.
Lê Thanh Thái sinh năm 1960, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB.
Và Hoàng Đình Tâm, sinh năm 1981, cựu kế toán trưởng PVB.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội và xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng lại không đưa ra được tài liệu gì mới làm căn cứ để viện kiểm sát và hội đồng xét xử có thể xem xét áp dụng theo luật định.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo.
Giữ nguyên các quyết định như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Chiều nay phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án nhân dân cấp cao thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Văn Thành, 25 tuổi, trú tại xã Ea Nuôn, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020.
Thành đi xe khách từ tỉnh Bình Dương về đến bến xe phía Nam tỉnh Đắk Lắk.
Trên đường đi tìm quán nét để vào chơi, Thành đã gặp ông Nguyễn Văn Đông, 56 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, hành nghề xe ôm.
Trong quá trình bảo ông Đông trở đến hẻm 327 đường Y Moan, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thành đã nảy sinh ý định giết ông Đông để cướp chiếc xe máy.
Khi đến hẻm vắng trời tối nên Thành đã lấy trong ba lô một con dao dài 30 cm đâm liên tiếp 10 nhát vào người ông Đông.
Bị đâm, ông Đông chi hô và bỏ chạy. Lúc này người dân xung quanh nghe tiếng kêu cứu chạy ra.
thì phát hiện ông Đông nằm gục trên đường với nhiều vết thương.
Sau đó nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Gây án xong, Thành nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chiều cùng ngày, khi Thành đang trên đường trốn về nhà ở huyện Buôn Đôn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 18 tháng 6, Thành bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử sơ thẩm, tuyên phạt tử hình về tội giết người.
Ba năm tù giam về tội cướp tài sản. Sau đó Thành làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo và tuyên phạt Lê Văn Thành y án cấp sơ thẩm.
Tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản. Tổng hình phạt mà bị cáo phải chấp hành là tử hình.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thành Công.
Sinh năm 1978, trú tại phường Xuân Đỉnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Công là bố của cháu bé sinh năm 2015, học sinh lớp 1A6 trường tiểu học Xuân Đỉnh, tử vong vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Công.
Để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái của mình.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn uống.
Ăn cháo và uống một viên panadol thì cháu nôn nhiều nên đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện.
Và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình sinh sống bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, nói đến tội phạm ma túy là nói đến sự manh động, liều lĩnh, xảo quyệt.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, đòi hỏi sự mưu trí dũng cảm của lực lượng trinh sát.
Tuy nhiên, với địa hình là biển cả bao la, tàu thuyền hiện đại, dễ dàng phi tang nếu gặp lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng là không hề dễ dàng.
Nhất là giai đoạn giãn cách bởi dịch bệnh, các đối tượng phạm tội lại thường dùng những tàu siêu trường siêu trọng.
Và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Tại trạm thu phí xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đang phối hợp với lực lượng chuyên môn khống chế nhóm đối tượng buôn ma túy.
Các đối tượng đã chống đối quyết liệt, tăng tốc hòng bỏ chạy.
Nhanh chóng bốn đối tượng trong đường dây đã bị khống chế.
Tại hiện trường, 2 kg ma túy đá được gói thành bọc cất giấu trong ngăn bí mật trên ô tô.
Cùng nhiều tăng vật khác bị thu giữ.
Tương tự cuối tháng 6 vừa qua tại xã Thung Nai, huyện Cao Phong, Hòa Bình.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã chốt chặn bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 30 bánh heroin từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam tiêu thụ.
Thực hiện các điều tra cơ bản địa bàn, nắm chắc tình hình địa bàn khu vực.
Nắm chắc cái đối tượng, tổ chức ngăn chặn từ xa, không để ma túy thẩm lậu vào Việt Nam.
Cũng không để Việt Nam trở thành một điểm nóng về trung chuyển ma túy của khu vực như trên thế giới.
Theo lực lượng cảnh sát biển, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển thường gặp nhiều khó khăn bởi những thủ đoạn mới.
Các đối tượng thường sử dụng tàu hoán cải, thường xuyên thay đổi số hiệu, sử dụng tàu thuyền kéo theo ma túy dưới nước.
Khi phát hiện cơ quan chức năng thì nhanh chóng cắt dây để ma túy chìm xuống đáy biển.
Đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn.
Không ít khó khăn trong công tác đấu tranh. Tất cả các đơn vị trong toàn lực lượng, đặc biệt là đối với các bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển, các đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy.
Các cơ quan nghiệp vụ đều phải vào cuộc và phải làm thật tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho nhân dân và ngư dân.
Các tổ chức cá nhân làm ăn ở trên biển hiểu biết pháp luật và nắm được pháp luật.
Để tố giác các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển nói chung, trong đó có tội phạm ma túy.
Lượng cảnh sát biển đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra triệt phá 152 vụ án ma túy, bắt 206 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 100 bánh heroin, 46 kg ma túy tổng hợp.
Riêng tháng 6, đấu tranh triệt phá 56 vụ, bắt 81 đối tượng, 30 bánh heroin, 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai đối với Trần Huy.
Tạm trú tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã cắt lìa đầu người đàn ông ở cách nhà đối tượng 500 m vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 9.
Trước đó, khoảng 16 giờ, nghe tiếng la hét phát ra từ căn nhà tạm nuôi gà đá trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn.
Người dân chạy đến phát hiện Trần Huy đã giết chết người đàn ông trong hẻm rồi thản nhiên mang ra để phần thi thể nạn nhân trước cửa nhà.
Trên đường đi, Huy đập phá cửa kính một số nhà dân gần đó, rồi vào nhà cầm dao cố thủ.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt vận động thuyết phục, nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chấp hành.
Sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế đưa đối tượng về trụ sở công an phường.
Mặt khác, tiến hành khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra.
Tiến hành khám xét nơi ở của Huy tại số nhà 645 trên 51 trên 7 đường Trần Xuân Soạn.
phường Tân Hưng, quận 7, lực lượng công an đã thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Qua kiểm tra, đối tượng này không sử dụng ma túy.
Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ ban đầu và bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục xử lý theo quy định.
Với tội danh giết người và che giấu tội phạm, bị cáo Đặng Trung Quy đã bị tuyên án trung thân.
Đào Thị Hồng Hoa bị tuyên án 16 tháng tù giam.
Phiên xét xử phúc thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm nay, 27 tháng 9.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 6 năm 2021, tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Anh Lê Thành Đạt thấy Đào Thị Hồng Hoa, quê ở tỉnh Bình Định, đang là nhân viên quán karaoke.
Đi cùng với bạn trai là Đặng Trung Quy nên Đạt lại gần rủ Hoa đi chơi.
Đặng Trung Quy phản ứng và hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Quy rút con dao bấm mang sẵn trong túi đâm vào ngực Lê Thành Đạt gục xuống đường.
Sau đó Quy và Hoa đón xe taxi bỏ trốn.
Một lúc sau, nhóm bạn phát hiện Đạt nằm trên đường và đưa đi cấp cứu.
Sau 5 ngày bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gặp cặp tình nhân trên trốn tại tỉnh Bình Định.
Tại phiên tòa, cả hai đã cúi đầu nhận tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi của mình.
Giấu gần 5 kg ma túy vào hàng hóa xuất khẩu sang nước ngoài.
Nhưng vẫn không thoát khỏi sự kiểm tra chặt chẽ của lực lượng chức năng.
Toàn bộ số lô hàng có chứa ma túy đã bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình làm thủ tục cho các lô hàng xuất khẩu theo loại hình quà biếu, quà tặng.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện một kiện hàng thực phẩm khai báo là miến rong.
Bún khô, sứa biển xuất sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng là Australia có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan phát hiện.
Trong kiện hàng có một gói sứa biển, bên trong là một gói ma túy đá trọng lượng hơn 1 kg.
Ngụy trang giữa sứa biển cắt nhỏ.
Trước đó, cơ quan hải quan cũng đã phát hiện và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp dạng tinh thể.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác cho công ty dịch vụ.
Làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng cũng là Australia.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành xử phạt hành chính số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với đối tượng Lê Quang Dũng, sinh năm 1985, trú tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó vào khoảng thời gian từ 12 h đến 14 h ngày 17 tháng 9, trên trang Facebook cá nhân Quang Dung.
Có bình luận và đăng tải bài viết với nội dung phản ánh việc lực lượng công an xã Nhân Trạch.
Đánh đập người dân khi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Nhân Trạch. Qua điều tra, tài khoản Facebook trên là của Lê Quang Dũng.
Trú tại xã Nhân Trạch, hiện sống tại thôn Phúc Tự Đông, xã Đại Trạch.
Công an huyện Bố Trạch đã phối hợp với công an xã Đại Trạch mời Lê Quang Dũng lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Quang Dũng đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin trên là không có cơ sở.
Do cần tiền tiêu xài, Cao Thị Anh Thư sinh năm 1996, trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã giả chữ ký khách hàng và sử dụng giấy tờ giả lập hồ sơ khống, vay vốn để chiếm đoạt tiền của công ty.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Thư 10 năm tù.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời buộc bị cáo phải trả lại cho công ty số tiền đã chiếm đoạt.
Theo cáo trạng, Thư là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Srisawat Việt Nam.
Làm việc tại chi nhánh Long Xuyên 1 với nhiệm vụ tư vấn, lập hồ sơ và giải ngân cho khách hàng có nhu cầu vay tiền.
Thông qua hình thức cầm cố giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy.
Do cần tiền tiêu xài, Thư nảy sinh ý định lập hồ sơ khống vay vốn để chiếm đoạt tiền của công ty.
Từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020, Thư dùng thủ đoạn gian dối.
Sử dụng giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy giả và giả chữ ký chữ viết của khách hàng.
Lập hồ sơ khống để chiếm đoạt số tiền trên 386 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Srisawat Việt Nam.
Sau đó, nhân viên thu nợ của công ty phát hiện Thư đã chiếm đoạt số tiền trên và không có khả năng chi trả.
Nên công ty đã gửi đơn tố giác. Ngày 2 tháng 3 năm 2020, Thư bị khởi tố để điều tra.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra vào sáng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là kế toán, kế toán trưởng các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra từ năm 2010 đến năm 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
Nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc, cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Giàu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống.
Của ngân hàng Việt Công Banh chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang.
Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Vào ngày 30 tháng 5 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ mà hai đối tượng ở huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã dùng hung khí đánh người gây thương tích.
Sau đó bỏ trốn.
Hai đối tượng là Thái Quốc Trạng 33 tuổi và Nguyễn Văn Nghĩa 29 tuổi.
Trước đó vào ngày ba.
Tháng 1 do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Cường tại một cửa hàng tạp hóa.
Trang đã cùng Nghĩa mang hung khí đánh anh Cường gây thương tích 30% rồi bỏ trốn.
Nghĩa đã bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ vào chiều tối ngày 26 tháng 9 tại thị trấn Hiệp Phước.
Còn Trạng bị bắt giữ trước đó 2 ngày tại một phòng trọ ở xã Long Thọ.
Lợi dụng lúc giãn cách xã hội, năm đối tượng ở tỉnh Kiên Giang đã cắt trộm dây điện chiếu sáng công cộng để đem bán phế liệu.
Và trong lúc các đối tượng đang cất giấu hàng chục kg dây điện thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 9, lực lượng tuần tra công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện 5 đối tượng gồm.
Hà Văn Cường, Trần Thanh Long, Nguyễn Văn Hiếu, Trần Thanh Hiếu và Nguyễn Văn Đại đang cất giấu trên 30 kg vỏ dây điện.
Và dây điện còn lõi đồng tại một căn nhà hoang nên đã mời các đối tượng về cơ quan làm việc.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng lúc đêm khuya người dân ngủ say.
Nên đã rủ nhau đến các trụ điện trên tuyến đường thuộc phường Vĩnh Quang để cắt trộm dây điện ba pha.
Là loại cáp điện dùng cho hệ thống chiếu sáng công cộng.
Sau đó cắt lấy lõi đồng đem bán phối liệu với giá là 100 120 nghìn đồng một kg.
Gần một tháng nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện trên 10 vụ trộm cắp trên 300 mét dây điện trên thành phố Rạch Giá.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước và mất an toàn hệ thống lưới điện của địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Quý vị thân mến, từ hôm nay ngày mùng 1 tháng 10, ngành hàng không chính thức kích hoạt bay nội địa trở lại.
Khách đi máy bay sẽ không phải xét nghiệm nếu đã tiêm một mũi vaccine được 3 tuần.
Kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ, vận tải hàng không nội địa sẽ được khai thác trở lại.
Theo bốn giai đoạn áp dụng với các địa phương đã nới lỏng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, giai đoạn 1, tối đa 10 ngày kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không.
Không vượt quá 50% so với trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 năm 2021 của hãng hàng không đó.
Và có giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn hai tối đa 10 ngày kể từ ngày kết thúc giai đoạn một.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không không vượt quá 70.
So với trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 2021 của hãng hàng không đó.
Không phải giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn ba thực hiện kể từ khi kết thúc giai đoạn hai.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không.
Không vượt quá tần suất trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 năm 2021 của hãng hàng không đó.
Không phải giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn 4, trạng thái bình thường mới sẽ được khai thác trở lại bình thường.
Cục Hàng không Việt Nam chịu trách nhiệm giám sát việc mở bán vé của hãng hàng không theo tần suất đã quy định.